Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Như thường lệ, mời quý vị đến với một số thông tin nổi bật trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, tại thành phố Phan Thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bình Thuận, một tỉnh thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ, nằm liền kề với vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Hội nghị được tổ chức nhằm giới thiệu những tiềm năng, thế mạnh, các dự án, cơ hội đầu tư tại địa phương, đồng thời công bố các chính sách ưu đãi nhằm thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước, đầu tư vào các lĩnh vực thế mạnh như du lịch, năng lượng tái tạo và nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2016, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Theo báo cáo thẩm tra sơ bộ của Ủy ban Tài chính Ngân sách, thời gian qua, việc quản lý sử dụng ngân sách nhà nước tuy đã được siết chặt nhưng còn nhiều nơi để xảy ra lãng phí, thất thoát, tiêu cực.
Bên cạnh đó, công tác quản lý quy hoạch, quản lý xây dựng, quản lý đất đai khu vực nông thôn còn nhiều hạn chế bất cập.
Theo báo cáo của Kiểm toán Nhà nước, số nợ đọng xây dựng cơ bản của chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới là 15 tỷ đồng.
Thảo luận về nội dung này, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với 10 nhiệm vụ, giải pháp tiết kiệm, chống lãng phí của Chính phủ.
Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị cần xem xét lại tính khả thi của một số giải pháp. Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về quyết toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm Việt Nam đã tiếp ngài Ke Kim Yan, Phó Thủ tướng.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Campuchia.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao chuyến thăm của Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Campuchia, cùng với sự xuất hiện của những xu hướng chính sách khác nhau để giải quyết vấn đề ma túy trên thế giới.
Việc Việt Nam và Campuchia gặp gỡ trao đổi tình hình, chia sẻ quan điểm, phối hợp giải quyết vấn đề ma túy là hết sức cần thiết.
Điều này không chỉ giúp nâng cao hiệu quả phòng chống ma túy của hai nước mà còn giải quyết vấn đề ma túy trong khu vực.
Hai phó thủ tướng cùng nhất trí đẩy mạnh công tác phối hợp phòng chống ma túy giữa hai nước, cụ thể là chỉ đạo các cơ quan chức năng ở trong nước và các tỉnh có chung đường biên giới tăng cường trao đổi thông tin, phối hợp chặt chẽ trong điều tra, phát hiện, triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy giữa hai nước, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm về các lĩnh vực phòng chống ma túy, hỗ trợ nhau trong đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ làm công tác phòng chống ma túy, phối hợp trong các diễn đàn hợp tác đa phương phòng chống ma túy.
Thời gian qua, Nhật Bản tiếp tục là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam và là nước G7 đầu tiên công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam tháng 10 năm 2011.
Đến nay, Nhật Bản đã trở thành nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ hai, đối tác thương mại lớn thứ tư và đối tác lớn thứ ba về du lịch của Việt Nam. Theo số liệu chính thức, tính đến hết năm 2016, Nhật Bản có hơn 3.200 dự án đầu tư còn hiệu lực tại Việt Nam, với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 42 tỷ đô la Mỹ, chiếm 15% tổng FDI vào Việt Nam. Đặc biệt trong khuôn khổ hội thảo, các doanh nghiệp.

Nhưng nhiều tàu đã về tới cảng cập bến với khoang đầy ắp cá, tranh thủ chuyển lên bán cho thương lái.
Nhiều ngư dân cho rằng chỉ trong vòng một đêm đánh bắt gần bờ, mỗi chiếc tàu có được khoảng chục tấn cá.
Riêng các tàu đánh bắt xa bờ, mỗi chiếc cũng có được từ 20 đến 30 tấn cá.
Với giá cả ổn định từ 12 đồng đến 15 đồng một kg, ngư dân có thu nhập từ 300 đến 400 triệu đồng.
Theo ngư dân địa phương, do những tháng đầu năm thiếu nguyên liệu chế biến.
Nên khi được mùa cá.
Nhiều thương lái trong và ngoài tỉnh đã đưa xe đến tận các bến cảng, tranh thủ mua cá, vận chuyển về chế biến.
Mặc dù giá cá tại cảng có thấp nhưng ngư dân vẫn thấy rất vui vì được lộc biển mang lại thu nhập cao.

Để hỗ trợ ngư dân khai thác vụ cá nam, Chi cục Thủy sản tỉnh Ninh Thuận đang khảo sát, thăm dò và đánh giá ngư trường các vùng biển xa.
Nắm bắt tình hình khai thác, thông tin ngư trường cho ngư dân, kịp thời di chuyển tàu thuyền đến nơi có trữ lượng cá lớn để đánh bắt có hiệu quả.
Qua đó phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu khai thác thủy sản đạt trên 85.000 tấn trong năm nay.
Trong phần tin thế giới, Mỹ xác nhận Iran đang tuân thủ thỏa thuận hạt nhân.
Australia phản ứng trái chiều về quyết định bỏ visa làm việc tạm thời.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence ngày hôm nay tiếp tục cảnh báo Triều Tiên không nên thử thách quyết tâm của quân đội Mỹ, đồng thời tái cam kết sẽ đáp trả mạnh mẽ Triều Tiên.
Phát biểu trước 2.500 lính thủy trên tàu sân bay USS Ronald Reagan.
Tại căn cứ hải quân Mỹ ở vịnh Tokyo trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản.
Ông Pence cho biết chính quyền Tổng thống Donald Trump sẽ tiếp tục phối hợp với các đồng minh như Nhật Bản, Trung Quốc và các cường quốc khác để gây sức ép kinh tế và ngoại giao lên Bình Nhưỡng.
Ông Pence cũng khẳng định Mỹ sẽ đánh bại mọi vụ tấn công, đồng thời đáp trả mạnh mẽ và hiệu quả đối với mọi vụ tấn công bằng vũ khí thông thường hay vũ khí hạt nhân.
Tại chặng dừng chân ở Hàn Quốc trước đó, Phó Tổng thống Mỹ cũng đã tuyên bố thời kỳ kiên nhẫn chiến lược với Triều Tiên đã hết.
Mỹ vừa xác nhận Iran đang tuân thủ các điều khoản của thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015 với các cường quốc thế giới.
Đồng thời cho biết Washington đã gia hạn việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt với quốc gia Hồi giáo này.
Báo cáo xác nhận việc Tehran tuân thủ thỏa thuận hạt nhân phải được gửi tới Quốc hội định kỳ 90 ngày một lần.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cho biết hiện chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn đang tiến hành cuộc kiểm tra toàn diện thỏa thuận kế hoạch hành động chung toàn diện.
Theo đó, Hội đồng An ninh Quốc gia tập trung đánh giá tầm quan trọng của việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt nhằm vào Iran.
Ông Tillerson cũng lưu ý rằng Iran vẫn nằm trong danh sách nhà nước bảo trợ khủng bố.
Đây là báo cáo xác nhận đầu tiên của chính quyền Tổng thống Trump. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa thể xác định rõ chính sách của ông Trump đối với Tehran.
Nhật Bản vừa thông qua kế hoạch.
Dỡ bỏ 5 lò phản ứng cũ. Đây là lần đầu tiên nước này áp dụng quy định chấm dứt vận hành các lò phản ứng đã hoạt động quá 40 năm, được đưa ra sau thảm họa tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima năm 2000.
Hoạt động dỡ bỏ bao gồm xử lý nhiên liệu đã qua sử dụng, dỡ bỏ các lò phản ứng và phá bỏ các cơ sở xung quanh.
Ước tính công tác này sẽ mất khoảng 30 năm đối với mỗi lò phản ứng.
Hiện địa điểm xử lý rác thải phóng xạ từ các lò phản ứng này chưa được quyết định.
Theo quy định mới sau thảm họa tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima năm 2011, các lò phản ứng hạt nhân của Nhật Bản không được phép hoạt động quá mốc 40 năm.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý hạt nhân có thể gia hạn hoạt động của một lò phản ứng nếu đơn vị chủ quản nâng cấp cơ sở hạ tầng và củng cố các biện pháp đảm bảo an toàn.
Và lò phản ứng này vượt qua các bài kiểm tra của cơ quan đánh giá.
Như tin chúng tôi đã đưa, ngày hôm qua, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã tuyên bố.
Hủy bỏ thị thực cho phép lao động người nước ngoài và làm việc tạm thời ở nước này hay visa 454.
Quyết định này đã gây ra những phản ứng trái chiều trong nước.
Những người phản đối còn chỉ trích quyết định trên sẽ cổ suý cho tư tưởng chống người nhập cư.
Trong khi đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Australia lại hoan nghênh quyết định vừa được chính phủ đưa ra.
Với lý do lòng tin của công chúng đối với quy chế về lao động di cư có tay nghề cao là rất quan trọng.
Và quyết định trên sẽ giúp giành được niềm tin từ họ.
Dự kiến chính phủ Australia sẽ ban hành.
Hai loại visa tay nghề tạm thời thay thế mới là visa 2 năm và loại đặc biệt 4 năm dành cho lao động có tay nghề cao.
Tính đến tháng 9 năm 2016, tại Australia có 95.758 người sở hữu visa 457.
Đa số người được cấp loại visa này đến từ Ấn Độ, Anh và Trung Quốc.
Việc hủy visa 457 cũng sẽ thu hẹp cơ hội cho du học sinh theo học ở Australia tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Cũng như khả năng xin định cư tại nước này.
Sau Mỹ và Australia, chính phủ New Zealand cũng vừa thông báo sẽ siết lại chương trình cấp thị thực cho người lao động có tay nghề.
Và đồng thời những điều chỉnh sắp tới trong chương trình cấp thị thực lao động sẽ tạo ra sự cân bằng trên thị trường việc làm.
New Zealand sẽ áp dụng chính sách người New Zealand trước tiên trong việc giải quyết các vấn đề liên quan đến lao động nhập cư.
Giống như các chính sách mà Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã công bố để đảm bảo việc làm cho các công dân trong nước.
Đồng thời khuyến khích các chủ doanh nghiệp tiếp nhận nhiều lao động người bản xứ và đầu tư vào việc đào tạo chuyên môn cho họ.
Những điều chỉnh này bao gồm việc công bố mức thu nhập tối thiểu cho người lao động, quản lý chặt hơn các thành viên gia đình ăn theo người được cấp thị thực.
Và giới hạn số người lao động thời vụ được phép ở lại New Zealand. Các thông tin chi tiết sẽ được công bố vào cuối năm nay.
Số lượng sinh viên đăng ký tại các trường đại học của Bolivia đã tăng gấp 2 lần trong vòng.

Chính sách khuyến khích giáo dục của quốc gia Nam Mỹ này đã phát huy hiệu quả.
Năm 2007, số lượng sinh viên đại học của Bolivia chỉ là 12.000 người. Tuy nhiên, tới năm 2015, con số này đã tăng lên mức 23.000 người và hiện tại là 25.000 sinh viên.
Cũng trong thời gian qua, ngân sách dành cho giáo dục tại nước này đã tăng gấp 3 lần, lên mức khoảng 4,5 tỷ đô la, chiếm 13% tổng sản phẩm quốc nội GDP của Bolivia, tương đương với mức đầu tư tại các nước phát triển.
Từ khi lên cầm quyền năm 2006, Tổng thống Bolivia Evo Morales luôn chú trọng tới các chính sách xã hội, đặc biệt là giáo dục.
Chính phủ của ông là chính phủ hiếm hoi thành công trong cả nhiệm vụ phát triển kinh tế và cải thiện chính sách an sinh xã hội, bên cạnh việc bảo tồn bản sắc văn hóa đa dân tộc cùng nhiều sáng kiến bảo vệ môi trường từng được cộng đồng quốc tế thừa nhận.